các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin, còn bây giờ xin mời quý vị cùng theo dõi phần nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, khoảng 10 giờ 40 phút ngày 27 tháng 5, tại khu vực rừng Chút Mút thuộc xã Lâm Thủy, Lệ Thủy, Quảng Bình, giáp biên giới Việt Lào.
Lực lượng chức năng phát hiện một nam giới tử vong, bên trên nạn nhân có một sợi dây, cạnh đó là mũ và dép.
Qua đánh giá ban đầu, cơ quan chức năng nghi vấn đây là Trần Văn Thông, nghi phạm sát hại vợ hờ.
Địa điểm phát hiện nạn nhân cách hiện trường vụ án mạng xảy ra vào ngày 6 tháng 5 khoảng vài trăm mét.
Lực lượng biên phòng Quảng Bình tiến hành bảo vệ hiện trường, chờ phía công an thực hiện các biện pháp nghiệp vụ để xác định chính xác danh tính.
Qua những dấu hiệu tại hiện trường, lực lượng chức năng nghi vấn đây là Trần Văn Thông, sinh năm 1968, chú thôn Hồng Sơn, xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, Quảng Bình.
Nghi phạm sát hại vợ hờ cách đây hơn 20 ngày.
Khoảng 15 giờ ngày 6 tháng 5, chị HTM, chú bản Chút Mút, xã Lâm Thủy, huyện Lệ Thủy, cùng Trần Văn Thông sinh năm 1968, nguyên quán xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, vào khu vực rừng gần nhà chị M.
Sau đó không lâu, ông Thông gọi điện cho người thân ở xã Trường Sơn báo mình vừa sát hại chị M rồi tắt máy.
Khi mọi người tìm kiếm phát hiện chị M tử vong cách nhà khoảng 900 mét.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng triển khai truy tìm nghi phạm.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Lâm Thủy, ông Thông có mối quan hệ tình cảm với chị M thời gian dài nhưng không đăng ký kết hôn.
Trước đây chị M có một đời chồng và hai đứa con riêng.
Sau đó có với ông Thông một đứa con.
Hiện hai người này đang sinh sống trên mảnh đất bố mẹ chị M cho và đang trong quá trình làm nhà.
Nguyên nhân ban đầu có thể do ghen tuông dẫn đến việc ông Thông ra tay sát hại người vợ hờ.
Sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình cũng ra quyết định khởi tố bị can đối với Trần Văn Thông để điều tra về hành vi sát hại người khác.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa chuẩn bị xét xử vụ án đánh bạc, trong đó có sự bảo kê của một cán bộ Bộ Công an.
Theo lịch xét xử, ngày 5 tháng 6, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa mở phiên tòa xử 18 bị cáo trong vụ đánh bạc, tổ chức đánh bạc, đưa hối lộ và nhận hối lộ liên quan một sòng bạc ở thành phố Nha Trang.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Khánh Hòa, khoảng 16 giờ ngày 3 tháng 2 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa bắt quả tang tại câu lạc bộ Joker Club ở lô 23.20 đường số 2, khu đô thị Hà Quang 2, phường Phước Hải, thành phố Nha Trang, đang tổ chức đánh bạc cho 7 người với hình thức dùng tiền đổi chip đánh bài poker ăn thua bằng tiền.
Khám xét căn phòng, cảnh sát thu giữ 582 chip, tương đương 304 triệu đồng cùng nhiều tăng vật liên quan.
Trong số các con bạc có ông Ham Hyung Chun, 48 tuổi, quốc tịch Hàn Quốc, đang bị cảnh sát Hàn Quốc truy nã quốc tế về tội trộm cắp tài sản và Interpol đã có thông báo truy nã từ tháng 8 năm 2022.
Hiện bị can này đang bị tạm giam tại trại tạm giam công an tỉnh Khánh Hòa.
Kết quả điều tra xác định, từ tháng 6 năm 2022, Nguyễn Minh Hải, ngụ thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Đình Hoàng Long, Hứa Vũ Long cùng ngụ thành phố Nha Trang, Nguyễn Hữu Văn, ngụ thành phố Huế, cùng góp vốn tổ chức câu lạc bộ.
Poker Joker Club cho khách đến đánh bạc bằng hình thức dùng tiền đổi chip để chơi bài poker thắng thua bằng tiền.
Những người trên tổ chức đánh bạc và cắt phế 5% tiền thắng được trong một ván bài của người thắng cuộc.
Nhóm người trên thuê 7 người làm quản lý quầy thu ngân, đổi tiền, chip cho khách đến chơi, ghi chép sổ sách chi tiêu, thu nhập hàng ngày của câu lạc bộ.
Người chia bài chăm sóc khách hàng, mời khách đến chơi.
Từ ngày 7 tháng 6 năm 2023 đến ngày 2 tháng 2 năm 2023, nhóm người trên đã thu lợi bất.
Chính từ hoạt động chơi poker thắng thua bằng tiền tại Joker Club gần 6 tỷ đồng.
Điều tra mở rộng vụ án, cơ quan điều tra phát hiện một cán bộ thuộc Bộ Công an cơ quan phía Nam nhận tiền để bảo kê cho sòng bạc trên.
Viện kiểm sát xác định từ năm 2017 đến giữa năm 2020, Nguyễn Minh Hải và một số người góp vốn đã mở 10 bàn chơi poker.
Tại Nha Trang Bridge Club and Poker Club ở khu vực khách sạn C30 Nguyễn Thiện Thuật, nằm trên đường Nguyễn Thiện Thuật, thành phố Nha Trang.
Việc quản lý vận hành các câu lạc bộ trên.
Được giao cho một số người quốc tịch Trung Quốc, Campuchia.
Hải chịu trách nhiệm ngoại giao để các sòng bạc hoạt động mà không bị kiểm tra.
Tháng 9 năm 2020, Nguyễn Minh Hải có thông tin việc Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đang có kế hoạch kiểm tra các địa điểm poker tại Nha Trang.
Nên Hải tìm cách liên hệ với Lường Tiến Quân, đang là phó phòng 4 thuộc Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an khu vực phía Nam.
Phụ trách địa bàn tỉnh Khánh Hòa về lĩnh vực phòng chống tệ nạn xã hội để nhờ giúp đỡ và được Quân đồng ý.
Hai bên gặp nhau lần đầu hồi tháng 9 năm 2020 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại đây, Quân ra điều kiện phải chi tiền hàng tháng để câu lạc bộ chơi poker tại khách sạn C30 không bị Cục Cảnh sát Hình sự kiểm tra.
Sau khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát tại Khánh Hòa, Hải chuyển qua địa điểm khách sạn Emerald Bay.
Ở địa chỉ 100/8 Trần Phú, phường Lộc Thọ, thành phố Nha Trang.
Tại đây, Hải cùng đồng phạm mở 6 bàn poker và mở 6 bàn nữa tại khách sạn Bolton ở số 6 Phạm Văn Đồng, phường Vĩnh Hòa, thành phố Nha Trang.
Giai đoạn này, Lường Tiến Quân yêu cầu Hải liên hệ qua người tên Hùng, chưa rõ nhân thân lai lịch để trao đổi thông tin cũng như chuyển tiền cho mình.
Đến tháng 6 năm 2022, Hải góp vốn thành lập Joker Club tại khu đô thị Hà Quang 2 cũng với phương thức thủ đoạn như cũ để hoạt động mà không bị kiểm tra.
Sau đó Hải giao cho Nguyễn Đình Hoàng Long quản lý, vận hành Joker Club.
Cơ quan tố tụng kết luận, trước khi bị bắt giữ, Hải và Long đã chi cho Lường Tiến Quân 420 triệu đồng.
Cũng theo Viện Kiểm sát, quá trình điều tra, Nguyễn Minh Hải còn khai nhận từ năm 2017 đến năm 2019, Hải đưa cho Lường Tiến Quân nhiều lần tổng cộng 35.000 đô la Mỹ.
Mới đây tại Can Lộc, Hà Tĩnh, một chiếc xe container đậu trên quốc lộ 1 thuộc địa bàn thị trấn Nghèn vẫn còn bật xi nhan.
Nhưng tài xế được phát hiện đã tử vong trong cabin. Chi tiết vụ việc sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị ngay sau đây.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thị trấn Nghèn cho biết, trên địa bàn vừa phát hiện một tài xế xe container tử vong bất thường trong cabin.
Theo đó, vào khoảng 10 giờ ngày 27 tháng 5, người dân phát hiện xe container biển số 89H 014XX đậu trên đường trong thời gian rất lâu.
Đèn xi nhan nhấp nháy mà không di chuyển nên đã trèo lên từ cánh cửa xe để xem.
Lúc này người dân phát hiện tài xế đã tử vong bất thường trên giường nghỉ trong cabin.
Nhận được tin báo, Công an huyện Can Lộc đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Hà Tĩnh và đơn vị liên quan điều tra nguyên nhân cũng như xác minh danh tính tài xế.
Đến sáng ngày 27 tháng 5, Công an tỉnh Bình Phước.
Vẫn đang điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm hai người tử vong vừa xảy ra trên địa bàn thành phố Đồng Xoài.
Được biết, người đàn ông đi xe máy chở theo con trai do thiếu quan sát nên đã tông vào đuôi xe đầu kéo container đang dừng đỗ bên đường.
Vụ tai nạn khiến hai cha con tử vong thương tâm.
Theo thông tin ban đầu, đêm 26 tháng 5, anh Dương Đình Tê, 35 tuổi, quê tỉnh Nghệ An, điều khiển xe máy mang biển số 37 Z.
9 0203 chở phía sau con trai 3 tuổi lưu thông trên đường Phan Bội Châu theo.
Hướng từ khu công nghiệp Đồng Xoài 3 ra quốc lộ 14.
Khi đến đoạn qua khu công nghiệp Đồng Xoài 3, ấp 1, xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Xe máy của anh Tê đâm vào đuôi xe đầu kéo container biển số 34C 24379 đang dừng đỗ bên đường.
Cú va chạm mạnh khiến cha con anh Tê cùng xe máy văng lên phía trước nhiều mét và tử vong tại chỗ.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật, mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Tháng 5, Công an huyện Mỹ Đức, Hà Nội cho biết đã bắt giữ Phạm Văn Tiệp, sinh năm 1959, trú tại xã Suy Xá, huyện Mỹ Đức.
Để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Năm 2024, Tiệp làm đơn tố cáo ông C, 61 tuổi, nguyên là bí thư, chủ tịch một xã trên địa bàn huyện Mỹ Đức.
Có nhiều sai phạm trong việc quản lý sử dụng đất đai.
Sau đó ông C trao đổi với Tiệp và đề nghị rút đơn tố cáo.
Tuy nhiên, Tiệp đưa ra điều kiện ông C phải đưa số tiền 500 triệu đồng, nếu không sẽ gửi đơn lên cấp cao hơn.
Ngày 26 tháng 5, ông C đưa 500 triệu đồng cho Tiệp và bị cảnh sát bắt quả tang.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được làm rõ.
Ngày 27 tháng 5, đại diện phòng Cảnh sát Giao thông PC08 Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đơn vị đang xác minh đoạn clip xe ô tô mang biển số tp hcm độ đèn như sân khấu di động.
Được chia sẻ trên mạng xã hội để xác minh lái xe, xử phạt.
Theo nội dung đoạn clip dài 21 giây, chiếc ô tô con màu trắng độ đèn di chuyển chậm trên đường.
Đáng chú ý, chiếc xe vừa đi vừa chớp đèn liên tục với hai màu vàng trắng chiếu thẳng về phía trước.
Giống như ánh đèn sân khấu lóa cả vào màn hình camera đang quay.
Hình ảnh trong clip cho thấy chiếc xe mang biển số 51K 87087, biển số đăng ký tại tp hcm.
Xem đoạn clip, đại diện phòng cảnh sát giao thông công an tp hcm cho hay.
Hành vi của tài xế trong clip đã vi phạm điểm A khoản 3, điều 16, Nghị định 100 năm 2019.
sửa đổi bổ sung bởi nghị định một trăm hai mươi ba năm hai nghìn hai mươi một
Cụ thể là điều khiển xe lắp thêm đèn phía trước, phía sau, trên nóc, dưới gầm, một hoặc cả hai bên thành xe.
Với lỗi này, cảnh sát giao thông cho hay, người lái xe sẽ bị phạt từ 1 đến 2 triệu đồng, tước bằng lái từ 1 đến 3 tháng.
Ngoài việc bị áp dụng hình thức xử phạt, người lái xe thực hiện hành vi vi phạm còn bị buộc phải lắp đầy đủ thiết bị.
Hoặc khôi phục lại tính năng kỹ thuật của thiết bị theo quy định, tháo bỏ những thiết bị lắp thêm không đúng quy định.
Sáng 27 tháng 5, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên đã có văn bản số 175 BC SGTVT gửi Bộ Giao thông Vận tải.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên và các cơ quan chức trách liên quan về tình hình khắc phục sự cố sạt lở hầm Chí Thạnh.
Trên tuyến đường sắt xuyên Việt qua địa phận huyện Tuy An.
Theo văn bản này, khi Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Danh Huy.
Trực tiếp kiểm tra tại hiện trường hầm Chí Thạnh ngày 23 tháng 5.
Ban Quản lý Dự án 85 của Bộ Giao thông Vận tải dự kiến thời gian nỗ lực khắc phục xong sự cố để thông tàu trong ngày 26 tháng 5.
Tuy nhiên, trong quá trình huy động nhân lực, phương tiện, thiết bị thu dọn đất đá bên trong hầm Chí Thạnh.
Thì sáng 26 tháng 5, tình trạng sạt lở tái diễn với khoảng 50 mét khối đất đá.
Ngay sau đó, Ban Quản lý Dự án 85 đã chuyển đổi đơn vị thi công là Công ty Cổ phần Tập đoàn Đèo Cả.
Có năng lực kỹ thuật và phương tiện thiết bị hiện đại, khẩn trương đến hiện trường triển khai các biện pháp khắc phục sự cố.
Tuy nhiên, do không gian hiện trường hẹp, kết cấu địa chất hầm Chí Thạnh yếu và phức tạp nên chưa thể xác định được thời gian thông hầm.
Hoạt động trung chuyển hành khách trên các đoàn tàu vẫn tiếp tục triển khai thực hiện cho đến khi hầm đường sắt Chí Thạnh thông tuyến.
Trưa 27 tháng 5, Ban Quản lý Bến phà Đồng Bài, trực thuộc Công ty Cổ phần Đảm bảo Giao thông Đường thủy Hải Phòng cho biết.
Phà bị sự cố ngày 26 tháng 5 đã được kéo đi. Nhờ vậy, bến phà Đồng Bài đã hoạt động trở lại bình thường.
Nguyên nhân khiến cho phà HP 2735 bị tràn nước vẫn đang trong quá trình điều tra.
Còn nhìn vào vết rách hầm kín mũi phà thì có vẻ như phà đã bị va vào một vật cứng khiến đáy bị rách.
Vết rách dài khoảng 30 cm khiến cho nước tràn vào.
Trong tối 26 tháng 5, đợi thủy triều xuống, bơm hết nước trong khoang ra.
Với sự trợ giúp nâng của các tàu bên cạnh, phà đã nổi lên được và kéo khỏi lối lên xuống của bến Đồng Bài.
để đưa về xưởng sửa chữa.
Ban quản lý bến phà Đồng Bài cho biết, việc sửa chữa nhanh phải mất nửa tháng.
Vì còn tùy thuộc vào con nước để có thể kéo phà lên bờ.
Trưa 27 tháng 5, phà ra Cát Bà vì nguyên nhân nào đó chưa xác định được.
Khoang này bị bục nước, tràn vào và làm nửa đầu phà dần chìm xuống nước.
Thời điểm xảy ra sự việc, phà vừa từ bến Cái Viềng bên đảo Cát Bà về.
Cập bến Đồng Bài đã trả khách xong và đang đón hành khách để quay lại Cát Bà.
Sự cố khiến mọi hoạt động vận chuyển khách tại bến phà phải tạm dừng.
Nhiều xe ô tô, xe máy cùng khách ở bến Đồng Bài phải chuyển sang bến phà gót cũ.
Đã dừng hoạt động mấy tháng nay để tiếp tục sang đảo Cát Bà.
Trưa 27 tháng 5, Trung tâm báo tin động đất và cảnh báo sóng thần.
thuộc Viện Vật lý Địa cầu Việt Nam thông tin, lúc 9 giờ 27 phút 12 giây cùng ngày.
Tại Ninh Bình xảy ra một trận động đất mạnh 3,4 độ Richter.
Vị trí xảy ra động đất có tọa độ.
Độ vĩ Bắc, 105,778 độ kinh đông, có độ sâu chấn tiêu khoảng 17 km.
Nằm trên địa bàn huyện miền núi Nho Quan, Ninh Bình.
Khi xảy ra động đất, nhiều người dân trên địa bàn huyện Nho Quan thấy các đồ vật rung lắc nhẹ.
Cho đến thời điểm hiện tại, chính quyền địa phương chưa ghi nhận thiệt hại do trận động đất này gây ra.
Trung tâm báo tin động đất và cảnh báo sóng thần đang tiếp tục theo dõi diễn biến trận động đất.
Không chỉ sở hữu khung cảnh thiên nhiên hoang sơ với biển xanh cát trắng khiến nhiều người liên tưởng đến Maldives.
Hòn Hai Bờ Đập còn hút khách bởi nhiều trải nghiệm thú vị như lặn biển ngắm san hô, cắm trại hay câu mực đêm.
Hòn Hai Bờ Đập là một hòn đảo thuộc quần đảo Nam Du, tỉnh Kiên Giang.
Nơi đây được mệnh danh là Hạ Long của phương Nam, với nhiều hòn đảo lớn nhỏ tạo nên khung cảnh hoang sơ nhưng không kém phần quyến rũ.
Hòn hai bờ đập có hình dáng khá đặc biệt, gồm hai phần được nối liền bằng một dãy đá tự nhiên giống như một con đập.
Thiên nhiên nơi đây vẫn giữ nguyên được vẻ đẹp kỳ bí, nguyên sơ, hấp dẫn các tín đồ ưa xê dịch tới trải nghiệm khám phá.
Tới hòn hai bờ đập, du khách sẽ được đắm mình dưới làn nước trong veo mát lạnh.
Điểm đặc biệt, nước biển ở đây có màu xanh ngọc bích, đẹp không kém gì Maldives.
Đối với những ai thích khám phá, chiêm ngưỡng trọn vẹn vẻ đẹp của hòn đảo, có thể thử cắm trại dưới hàng dừa xanh ngát bao quanh.
Sau khi cắm trại, du khách có thể tổ chức tiệc barbecue, đốt lửa trại và tổ chức các hoạt động team building.
Về đêm, khi không gian trở nên tĩnh lặng, lắng nghe tiếng sóng vỗ rì rào yên tĩnh cũng là một trải nghiệm đáng nhớ với bất cứ ai đặt chân đến đây.
Một trong những trải nghiệm thú vị được nhiều du khách quan tâm và thấy thích thú nhất khi đến với hòn Hai Bờ Đập là lặn biển.
Tận mắt ngắm nhìn những rặng san hô rực rỡ dưới đại dương.
Hệ sinh thái ở khu vực này được đánh giá là vô cùng đa dạng với nhiều loại sinh vật phong phú.
Ngoài ra, tới đây du khách còn có thể tham gia hoạt động bắt nhum, bắt cá và lắng nghe những câu chuyện thú vị từ ngư dân địa phương.
Không chỉ sở hữu bãi tắm sạch, hòn Hai Bờ Đập còn hấp dẫn du khách với nhiều loại hải sản tươi ngon như cá, ghẹ, mực, cua ốc.
Du khách cũng có thể tự tay đánh bắt và thưởng thức các món ngon từ hải sản nơi đây.
Để di chuyển tới hòn Hai Bờ Đập, du khách từ thành phố Hồ Chí Minh bắt xe khách tới Hà Tiên xuống ngã ba Ba Hòn.
Sau đó, du khách sẽ di chuyển bằng tàu tới Hòn Heo với giá khoảng 30.000 đồng một lượt, rồi từ đây thuê tàu cá để ra bờ đập.
Lựa chọn khác là du khách có thể từ thành phố Hồ Chí Minh xuống Rạch Giá, tiếp tục đi tàu thường hoặc tàu cao tốc tới đảo.
Thời gian di chuyển khoảng 2 đến 5 giờ đồng hồ tùy từng phương tiện.
Ngày 26 tháng 5 tại Trung tâm Văn hóa Việt Nam ở thủ đô Paris đã diễn ra lễ khai mạc.
Tại Phủ Chủ tịch và Đại sứ quán Việt Nam tại Cộng hòa Pháp phối hợp tổ chức.
Tham dự sự kiện có đông đảo bạn bè Pháp, bà con kiều bào, học sinh, sinh viên và cán bộ nhân viên các cơ quan đại diện Việt Nam tại Pháp.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Đại sứ Việt Nam tại Pháp Đinh Toàn Thắng nhấn mạnh.
Triển lãm kể lại hành trình về cuộc đời và sự nghiệp vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Từ những năm tháng tuổi trẻ bôn ba tìm đường cứu nước đến khi trở thành vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc Việt Nam.
Mỗi hiện vật, hình ảnh, tài liệu đều cho thấy những hy sinh, gian khổ mà bác đã trải qua.
Những chiến công hiển hách mà Bác đã cùng dân tộc Việt Nam lập nên.
Đại sứ Đinh Toàn Thắng khẳng định dưới sự lãnh đạo của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhân dân ta đã trải qua bao hy sinh gian khổ, cuối cùng đã giành được thắng lợi vẻ vang trong hai cuộc kháng chiến chống Pháp và Mỹ.
Khát vọng giải phóng dân tộc đã trở thành hiện thực.
Vì vậy, triển lãm về cuộc đời và sự nghiệp của Bác là một lời nhắc nhở sâu sắc đối với mỗi chúng ta.
Về trách nhiệm của mình trong việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức, phong cách của Bác.
Triển lãm Hồ Chí Minh khát vọng giải phóng dân tộc giới thiệu gần 200 bức ảnh tư liệu.
Tài liệu về thân thế, cuộc đời sự nghiệp của Bác với nội dung gồm 5 phần.
Nguyễn Tất Thành quyết tâm ra đi tìm đường cứu nước và hành trình từ người thanh niên yêu nước thành người chiến sĩ cộng sản năm 1911 đến 1930.
lãnh tụ nguyễn ái quốc thành lập đảng cộng sản và chỉ đạo phong trào cách mạng việt nam một nghìn chín trăm ba mươi một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Lãnh tụ Hồ Chí Minh khai sinh nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa và lãnh đạo cuộc kháng chiến kiến quốc thắng lợi.
Chủ tịch Hồ Chí Minh lãnh đạo sự nghiệp xây dựng và bảo vệ miền Bắc xã hội chủ nghĩa, đấu tranh giải phóng miền Nam.
thống nhất tổ quốc một nghìn chín trăm năm mươi năm một nghìn chín trăm sáu mươi chín
Hồ Chí Minh trong lòng nhân dân thế giới 1969 đến nay.
Trước đông đảo những người bạn Pháp và bà con kiều bào, bà Lê Thị Phượng, giám đốc khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch bày tỏ.
Vắt ngang qua ba thế kỷ, từ hai châu lục muôn vàn xa xôi, trải qua biết bao thăng trầm, thử thách.
Hai nước Việt Nam và Pháp chúng ta có mối quan hệ rất đặc biệt với sự gắn bó mật thiết về lịch sử, văn hóa, xã hội.
Như một sự sắp đặt của lịch sử, mối quan hệ ấy còn được khởi đầu bằng việc hơn 100 năm trước đây, từ sức hút của khẩu hiệu.
Tự do, bình đẳng, bác ái.
Với khát vọng độc lập dân tộc, Nguyễn Ái Quốc, Hồ Chí Minh đã đến nước Pháp, bắt đầu cuộc hành trình mang tầm vóc thời đại.
Để được xem nước Pháp và các nước khác làm như thế nào rồi sẽ trở về giúp đồng bào.
Giám đốc Lê Thị Phượng nhấn mạnh, thông qua gần 200 hình ảnh tư liệu, triển lãm Hồ Chí Minh khát vọng độc lập dân tộc.
Được tổ chức để bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với công lao trời biển của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đồng thời làm sáng tỏ thêm hành trình và khát vọng độc lập dân tộc vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhận thức sâu sắc hơn tầm vóc và những giá trị bất hủ trong di sản to lớn mà người để lại cho dân tộc ta, nhân dân ta và cả nhân loại tiến bộ.
Đặc biệt với cương vị là Chủ tịch nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, mùa hè năm 1946, Hồ Chí Minh là thượng khách của nước Pháp.
Trong khi cương quyết đấu tranh với chủ nghĩa thực dân Pháp, xóa bỏ ách cai trị thuộc địa ở Việt Nam, kiên quyết bảo vệ độc lập dân tộc.
Hồ Chí Minh vẫn luôn trân trọng những giá trị văn hóa Pháp.
Khi đề cập đến mối quan hệ Việt Pháp, người không bao giờ bỏ lỡ dịp nhấn mạnh ý nghĩa và cố gắng xây dựng, phát triển mối quan hệ thân thiện và hợp tác giữa hai quốc gia.
Vun đắp tình hữu nghị giữa nhân dân Việt Nam và nhân dân Pháp.
Điều này đã định hướng cho quan hệ bang giao Việt Pháp cũng như tinh thần thân thiện giữa nhân dân hai nước sau năm 1954.
Ông Jean-Pierre Brad, cựu thị trưởng thành phố Montreal khẳng định, triển lãm đã mang đến rất nhiều cảm xúc.
Khi kể lại quá trình hoạt động của Chủ tịch Hồ Chí Minh, một nhà cách mạng lỗi lạc.
Hồ Chí Minh không phải là một nhà cách mạng bình thường.
Người là một nhà cách mạng kiệt xuất, bởi người là hiện thân của lòng yêu nước, tình yêu dân tộc và trí tuệ trong tổ chức đấu tranh cách mạng.
Tôi đã rất cảm động khi được thấy lại những hình ảnh của người trong thời gian hoạt động tại Pháp và tình cảm mà người đã dành cho nhân dân Pháp.
Sau lễ khai mạc triển lãm đã diễn ra chương trình văn nghệ bài ca Hồ Chí Minh do các nghệ sĩ không chuyên của dàn hợp xướng Hợp ca quê hương biểu diễn.
Triển lãm mở cửa cho bạn bè Pháp và bà con kiều bào đến hết ngày ba tháng 6.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.